Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 27 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tính đến 18 giờ ngày 27.
tính đến mười tám h ngày hai mươi bảy tháng mười một việt nam ghi nhận thêm tám ca mắc covid mười chín mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh
Trong ngày, cả nước có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.339 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.170 ca.
Số ca còn đang điều trị là 134 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.994 người.